Xin mời quý vị cùng cập nhật các tin tức an ninh trật tự nổi bật diễn ra trong 24 giờ qua.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ hàng trăm người xông vào quán ốc đánh và chém loạn xạ.
Công an quận Bình Tân, tp Hcm vừa bắt giữ 4 người liên quan.
Trước đó vào tối ngày 5 tháng 6, nhóm thanh niên khoảng 200 người đi trên rất nhiều xe máy.
Cầm theo hung khí xông vào quán ốc ở trên đường số 6, phường An Lạc, quận Bình Tân đập phá.
Nhóm này chửi bới la hét phá quán đánh thực khách. Sau khi phá quán, nhóm này lên xe máy rời đi.
Vụ việc đang gây bức xúc trong dư luận bởi sự ngang ngược và bất chấp pháp luật của các đối tượng.
Hiện cơ quan điều tra vẫn đang tiếp tục làm rõ những đối tượng liên quan.
Còn tại Tiền Giang cũng vừa xảy ra một vụ hỗn chiến đánh nhau giữa các học viên.
Tại cơ sở cai nghiện ma túy tỉnh Tiền Giang đóng trên địa bàn xã Tam Hiệp, huyện Châu Thành.
Bảy học viên bỏ trốn khỏi cơ sở đang bị lực lượng chức năng truy tìm.
Theo thông tin ban đầu vào chiều ngày 6 tháng 6, toàn bộ học viên khu A của cơ sở được phân công.
Lao động trị liệu tại khu vực cổng chính. Thấy vậy, các học viên của khu B đã rủ và kéo nhau.
Đến đánh học viên khu A. Cả hai học viên ở khu A và khu B đã đạp phá hàng rào kẽm gai.
Lấy tất cả vận dụng sẵn có để đánh nhau. Và khi sự việc xảy ra thì cơ sở cai nghiện tỉnh Tiền Giang.
Đã thông báo cho công an huyện Châu Thành đến hỗ trợ nhằm ổn định tình hình.
Đến chiều cùng ngày tình hình đã được ổn định.
Có 12 học viên bị thương tích phải nhập viện để điều trị và 17 học viên bỏ trốn.
Hiện lực lượng chức năng đang tổ chức truy tìm các đối tượng bỏ trốn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bạc Liêu vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh tạm giam đối với Nguyễn Ngọc Quý, trú tại phường 1 thành phố Bạc Liêu.
Để điều tra và làm rõ về hành vi trộm cắp tài sản và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, Nguyễn Ngọc Quý là kỹ thuật trưởng của một cửa hàng xe gắn máy.
Trên địa bàn thành phố Bạc Liêu.
Lợi dụng sự lỏng lẻo trong việc quản lý giám sát của chủ cửa hàng.
Nguyễn Ngọc Quý đã móc nối với các đối tượng khác trong cửa hàng.
Để thực hiện hành vi trộm cắp tài sản và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trong thời gian từ tháng 8 năm 2016 cho đến tháng 5 năm 2019.
Quý cùng đồng bọn đã lừa đảo và lấy trộm khoảng 60 xe gắn máy.
Gây thiệt hại cho cửa hàng khoảng 2 tỷ đồng.
Vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra và xử lý.
Tại một quán hát karaoke ở xã Hoàng Trinh, huyện Hoàng Hóa.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Thanh Hóa đã phát hiện.
Và bắt quả tang 14 đối tượng, trong đó có 9 nam và 5 nữ đang có hành vi tổ chức sử dụng ma túy.
Qua đấu tranh bước đầu các đối tượng khai nhận vào ngày năm tháng 6.
Nguyễn Đình Huy tổ chức sinh nhật và có mời bạn bè đi ăn nhậu.
Sau đó Huy tiếp tục mời mọi người đến quán karaoke trên địa bàn xã Hoàng Trinh để hát.
Trong quá trình hát ở đây, Huy đã đưa cho một đối tượng trong nhóm 4 triệu đồng.
Để đi mua ma túy về để cả nhóm sử dụng.
Khi các đối tượng này đang sử dụng ma túy và hát hò thác loạn trong phòng hát karaoke.
Thì bị lực lượng công an phát hiện bắt quả tang.
Hiện vụ việc vẫn đang.
Thưa quý vị.
Tội phạm có tổ chức và núp bóng doanh nghiệp để hoạt động phạm tội.
Vẫn luôn là một nỗi ám ảnh với người dân và các doanh nghiệp hoạt động chân chính tại các địa phương.
Trong thời gian vừa qua thì tại địa bàn tỉnh Phú Thọ.
Loại tội phạm này có dấu hiệu hoạt động với nhiều hành vi như cưỡng đoạt tài sản, cho vay lãi nặng.
Và với tinh thần đấu tranh quyết liệt với loại tội phạm có tổ chức hoạt động theo kiểu xã hội đen lộng hành.
Công an tỉnh Phú Thọ đã khẩn trương vào cuộc điều tra truy xét.
Thành lập công ty trách nhiệm hiếu hạn thương mại Mạnh Trình.
Địa chỉ tại khu Sơn Hà, thị trấn Cẩm Khê, huyện Cẩm Khê, tỉnh Phú Thọ.
Nhưng mục đích của Lê Văn Thơ, giám đốc công ty này.
Là tổ chức thực hiện các hoạt động có tính chất bảo kê, cưỡng đoạt tài sản và cho vay lãi nặng.
Theo đó, khi doanh nghiệp nào đến khu công nghiệp Cẩm Khê hoạt động.
Đều phải chấp nhận nộp cho công ty Mạnh Trình 15% tổng giá trị hợp đồng đã được ký kết.
Việc các công ty này thuê nhân công là người địa phương.
Cũng bị công ty Mạnh Trình can thiệp để lấy tiền chênh lệch.
Nếu doanh nghiệp không chấp nhận những điều kiện do công ty Mạnh Trình đưa ra.
Thì Lê Văn Thơ sẽ chỉ đạo đàn em đe dọa, chửi bới, cản trở các hoạt động của doanh nghiệp.
Nó có rất nhiều cái vụ việc, thậm chí nó xảy ra thì nó rất nhiều việc.
Cái thời gian mà chỉ trong tháng 4 đến tháng 5 nó xảy ra nhiều vụ việc.
Các cái bị hại nó liên quan đến là ném chất bẩn này.
Rồi đe dọa đánh đập này, nó phá hư hỏng cái tài sản của chủ.
Nhiều người, nhiều bị hại. Mà cái nhóm tội phạm nó thực hiện rất nhiều tội phạm.
Nên là bây giờ là tất cả cơ quan điều tra của phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Phú Thọ.
Đang đi dựng lại những cái vụ việc chúng nó gây ra.
Trong đó có nhóm tội phạm cố ý gây thương tích này, rồi làm hư hỏng tài sản này.
Tức là ném chất bẩn vào, nó làm nó ném là bẩn thiệt hại tài sản người ta.
Nó lên đến nhiều triệu đồng và nó làm hư hỏng kính xe rồi tất cả nhiều thứ lắm.
Nên là bây giờ đang có quá trình củng cố để xử lý.
Ngay khi có thông tin về nhóm đối tượng tội phạm này.
Công an tỉnh Phú Thọ đã xác lập chuyên án đấu tranh.
Nhận định loại tội phạm này hoạt động có tính chất côn đồ, rất manh động và liều lĩnh.
Do đó, phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Phú Thọ đã tung các trinh sát dày dặn kinh nghiệm.
Có bản lĩnh nghiệp vụ vào cuộc tiến hành điều tra truy xét.
Chỉ sau một thời gian ngắn, các đối tượng là giám đốc, phó giám đốc và nhân viên công ty Mạnh Trình.
Đã bị khởi tố và bắt tạm giam.
Mở rộng điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra đã chứng minh làm rõ Nguyễn Văn Duy.
Sinh năm 1988, là nhân viên công ty Mạnh Trình, còn có hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự. Khó khăn nhất của chúng tôi trong cái việc đấu tranh của nhóm này là gì? Các cái công ty bị thiệt hại về tài sản, bị chúng đe.
Hoặc là đòi tiền, hoặc là những cá nhân bị yêu cầu phải nộp lại một khoản tiền nhất định.
Thì họ đều không dám báo cáo.
Nhưng sau khi bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Thì chúng tôi đã.
Đã đấu tranh làm rõ được.
Thì những người này đã trực tiếp đến cơ quan điều tra để hợp tác và tố cáo cái hành vi phạm tội.
Giúp cho cơ quan điều tra đấu tranh làm rõ.
Bây giờ cái quan trọng nhất của cái đấu tranh thành công cái chuyên án này.
Là giữ vững được an ninh chính trị và trật tự an toàn xã hội ở địa phương.
Và đảm bảo cái môi trường đầu tư của các doanh nghiệp tại khu công nghiệp.
Đây là số hung khí cơ quan công an đã thu giữ tại văn phòng công ty Mạnh Trình.
Rõ ràng, ổ nhóm tội phạm hoạt động có tổ chức.
Núp bóng doanh nghiệp này nếu không được đấu tranh triệt phá kịp thời.
Sẽ gây ra những hệ lụy xấu, gây bức xúc trong nhân dân và doanh nghiệp làm ăn chân chính.
Cản trở sự phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Ban giám đốc công an tỉnh, đặc biệt là đồng chí giám đốc công an tỉnh.
Đã chỉ đạo các lực lượng từ tỉnh đến huyện.
Mà đơn vị nào mà để các loại tội phạm mà hoạt động trong một cái thời gian dài.
Mà gây bức xúc trong dư luận thì lãnh đạo cái đơn vị đó, địa bàn đó.
Huyện đó sẽ bị giám đốc công an tỉnh xử lý theo quy định của ngành.
Do vậy là trong.
Chỉ trong một thời gian ngắn, ổ nhóm tội phạm nguy hiểm hoạt động núp bóng doanh nghiệp.
Đã bị đấu tranh triệt phá thành công.
Điều này tiếp tục khẳng định quyết tâm của lực lượng công an tỉnh Phú Thọ.
Đó là không để loại tội phạm này có cơ hội hoạt động, lộng hành.
Góp phần đảm bảo an ninh trật tự tại địa bàn.
Tạo môi trường kinh doanh an toàn, lành mạnh cho các nhà đầu tư.
Theo thống kê của Tổng cục Phòng chống thiên tai.
Mưa rông, lốc sét, mưa đá và xâm nhập mặn.
Là những hiện tượng thời tiết gây thiệt hại lớn nhất từ đầu năm cho đến nay.
Mưa đá, lốc xét đã làm 28 người thiệt mạng, 60.000 ngôi nhà hư hỏng.
Và trong 5 tháng đầu năm nay, thiệt hại về nhà đã vượt xa tổng thiệt hại cả năm của 5 năm qua.
Mùa mưa ở Tây Nguyên Nam Bộ năm nay đến muộn.
Nhưng mà dữ dội ngay từ đầu.
Xét đánh, rông lốc quật đổ cây cối gây chết người, ngập úng 4 ngày liên tiếp ở thành phố Hồ Chí Minh.
Ở phía Bắc mưa rông bất thường ngay từ đầu năm.
Đợt rông lốc mưa đá đã xảy ra trên diện rộng với kích cỡ mưa đá to bất thường.
Trong khi đó, xâm nhập mặn ở đồng bằng sông Cửu Long.
Đã có mốc lịch sử mới khi bắt đầu từ tháng 12 năm 2019.
Nhưng chỉ vừa mới kết thúc cách đây ít ngày.
Cao điểm mùa mặn kéo dài gấp đôi bình thường.
Trên 13 tỉnh thành phải công bố tình huống thiên tai khẩn cấp.
Thưa quý vị, 6 giờ sáng nay ngày 7 tháng 6.
Việt Nam đã bước sang ngày thứ 52 liên tiếp không ghi nhận ca mắc COVID-19 trong cộng đồng.
Tổng số người nhiễm COVID-19 cho đến nay là
Tổng số người tiếp xúc gần với các ca nhiễm COVID-19 và nhập cảnh từ vùng dịch.
Đang được theo dõi sức khỏe cách ly tại Việt Nam là chín.
Và theo báo cáo của tiểu ban điều trị cho đến thời điểm này.
ba trăm linh bảy trong số ba trăm hai mươi chín bệnh nhân đã đạt được ca mắc covid mười chín
Đã được công bố khỏi bệnh, 22 bệnh nhân còn lại đang được điều trị.
Tại các cơ sở y tế tuyến trung ương và tuyến tỉnh trong tình trạng sức khỏe ổn định.
Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Bùi Văn Dực, sinh năm một nghìn chín trăm.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Kế, xã Thiết Kế, huyện Bá Thước, tỉnh Thanh Hóa.
Đặc điểm nhận dạng: cao 1m67, lông mày xiên ngoài và có nốt ruồi cách 2 cm sau cánh mũi trái.
Cũng phạm tội trộm cắp tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Tĩnh Gia.
Tỉnh Thanh Hóa là đối tượng Lê Quang Nhất, sinh năm 1993.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Đông Yến, xã Hải Yến, huyện Tĩnh Gia, tỉnh Thanh Hóa.
Và đối tượng Trịnh Bùi Trung, sinh năm 1977, hộ khẩu thường trú tại đội 1.
Xã Quảng Lưu, huyện Quảng Sương, tỉnh Thanh Hóa.
Bị phòng cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp công an tỉnh Thanh Hóa.
Ra quyết định truy nã cũng về tội trộm cắp tài sản.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 và 06.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng.
Cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.